Với những sai phạm khi để xảy ra tình trạng ô nhiễm môi trường của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ.
Mà truyền hình nhân dân đã phản ánh trong thời gian qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ vừa có quyết định xử phạt đơn vị này.
Cụ thể, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ đã thực hiện không đúng một trong những nội dung báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Đã được phê duyệt và các yêu cầu trong quyết định phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Thải chất thải rắn công nghiệp thông thường trái quy định về bảo vệ môi trường từ 60.000 kg đến dưới 80.000 kg.
Tổng số tiền xử phạt vi phạm hành chính là trên 442 triệu đồng.
Yêu cầu công ty phải thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả, khẩn trương cải tạo, phục hồi môi trường bị ô nhiễm.